Kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm 2020 tại Hà Nội.
Các em thí sinh đã hoàn thành hai môn thi ngữ văn và tiếng Anh.
Kết thúc các buổi thi, nụ cười là điểm chung dễ bắt gặp trên môi các sĩ tử.
Sáng nay, các em học sinh lớp 9 tại Hà Nội đã hoàn thành môn thi ngữ văn.
Đây là môn thi đầu tiên trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm 2020.
Đề thi môn ngữ văn năm nay có cấu trúc hai phần.
Bao gồm một phần thơ kết hợp với nghị luận văn học và một phần văn xuôi kết hợp với nghị luận xã hội.
Với phần đầu liên quan tới tác phẩm Viếng Lăng Bác, phần 2 có nội dung liên quan tới cách ứng xử.
Dù có một số ý kiến cho rằng đề thi phần nào gây bất ngờ.
Bởi nhiều nhận định rằng đề sẽ rơi vào kỳ 1 do thời gian kỳ 2 bị ảnh hưởng nhiều bởi dịch Covid-19.
Nhưng tác phẩm trong đề vẫn nằm trong phần học trọng tâm của môn ngữ văn lớp 9 kỳ 2 nên sẽ không gây khó khăn cho học sinh. Sáng thì em có lúc dậy em có hồi hộp, xong đến đây thì em cũng có hồi hộp, không đọc qua tài liệu thì cũng có hơi quên quên.
Đề văn năm nay được đánh giá là an toàn, đảm bảo những kiến thức cơ bản.
Điểm trung bình học sinh có thể đạt được ở mức khá, nhiều trường hợp có thể dễ đạt mức điểm cao hơn.
Tới giờ thi buổi chiều, theo ghi nhận của phóng viên.
Các thí sinh trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Năm 2020-2021 đánh giá đề thi ngoại ngữ dễ và vừa sức với các bạn học sinh trung học cơ sở.
Theo các thí sinh, đề thi năm nay có thể đạt được điểm khá cao.

những học sinh dự thi vào các trường khối chuyên sẽ tiếp tục thi các môn chuyên
Những học sinh dự thi vào các trường khối chuyên sẽ tiếp tục thi các môn chuyên.